Hợp thảo luận cùng báo cáo về kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2017, quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Như So, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đặt câu hỏi.
Sức khỏe của doanh nghiệp và đời sống của người dân có thực sự được cải thiện song hành với tốc độ tăng trưởng GDP?
Cả ba mũi nhọn giải quyết bài toán bền vững của nền kinh tế gồm phát triển doanh nghiệp tư nhân, năng suất lao động, hỗ trợ tái cơ cấu nông nghiệp, theo đại biểu đều đang bộc lộ một số vấn đề.
Phát triển kinh tế tư nhân, một điểm nhấn quan trọng năm 2017 là khi Ban Chấp hành Trung ương Đảng ra nghị quyết số 10 xác định kinh tế tư nhân là động lực quan trọng của nền kinh tế.
Chính phủ đã có các nghị quyết 19 và nghị quyết 35 cải thiện môi trường kinh doanh đã tác động đến nền kinh tế, đặc biệt là khu vực tư nhân, tăng cả về số lượng và vốn.
Tuy nhiên, hiện mới chỉ có 56% doanh nghiệp đăng ký đang hoạt động và cũng chỉ có 47,3 hoạt động có lãi.
Trong kết cấu phần vượt thu ngân sách cũng chủ yếu từ tài nguyên đất, dầu thô, cổ tức và lợi nhuận còn lại của các doanh nghiệp nhà nước mà không phải xuất phát từ khu vực sản xuất kinh doanh.
Kinh tế tư nhân vẫn được ví như một đội quân thuyền thủng mà gặp gió sẽ khó có thể trụ được.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho rằng chính phủ phải tập trung cao độ, chỉ đạo điều hành vĩ mô, định hướng đầu tư mạnh mẽ xây dựng cơ sở hạ tầng, nhất là hạ tầng kết nối.
Nhằm tạo ra và khai thông các huyết mạch cho nền kinh tế xã hội, để các tế bào kinh tế xã hội được hình thành, nuôi dưỡng, phát triển, mang lại sự phồn vinh cho đất nước.
Hai tổ giúp việc và một ban tư vấn chính sách. Tuy nhiên, còn nhiều nội dung Thủ tướng đã chỉ đạo nhưng cấp được giao vẫn án binh bất động.
Theo tôi, cần phải thực hiện chính sách đếm từng việc để đánh giá mức độ tuân thủ của người đứng đầu bộ ngành địa phương mới có thể truy cứu được trách nhiệm nếu không hoàn thành nhiệm vụ.
Mới hạn chế được tình trạng trên nóng.
Trong một ngày rưỡi thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước, rất nhiều vấn đề quan trọng của đất nước được đưa ra bàn thảo như tăng trưởng kinh tế, chất lượng đời sống nhân dân, an sinh xã hội, phát triển kinh tế giáo dục đã được các đại biểu thảo luận.
Tại phiên thảo luận sáng nay, một vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến đó là về phiên tòa sơ thẩm xét xử ba bị cáo trong vụ án chạy thận làm 9 người tử vong.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình. Trong đó có bị cáo Hoàng Công Lương, bác sĩ điều trị tại đơn nguyên thận nhân tạo, khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trong bài phát biểu của mình, bên cạnh những ý kiến về vấn đề an sinh xã hội, đại biểu Bùi Sỹ Lợi, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa băn khoăn về vụ án chạy thận làm 9 người tử vong xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đang được xét xử. Trước hết có thể tạm đình chỉ công việc, đồng thời xây dựng ba thương vụ xét xử của bác sĩ. Nhân dân và cử tri rất mong chờ có sự chuyển thống hành pháp với các cơ quan tư pháp trong quá vì vậy trong các báo cáo kết.
Theo ý kiến cá nhân đại biểu Bùi Sỹ Lợi, bị cáo Hoàng Công Lương vô tội.
Báo cáo Quốc hội và các cơ quan tư pháp, qua cái vụ xét xử của bác sĩ Hoàng Công Lương, tôi rất là băn khoăn. Và nếu kết tội như thế này rất ảnh hưởng đến ngành y tế. Tôi đề nghị đồng chí Bộ trưởng Bộ Y tế nên nói thêm vấn đề này. Và tôi, cá nhân tôi nghĩ rằng là bác sĩ Hoàng Công Lương có thể là vô tội.
Giơ biển tranh luận với đại biểu Bùi Sỹ Lợi, đại biểu Nguyễn Tiến Sĩ.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình cho rằng việc phát ngôn như vậy trong khi tòa án đang xét xử là cảm tính và không thích hợp vì tòa án đang trong quá trình tranh tụng và luận tội.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua thì nhiều ý kiến đại biểu có đánh giá và kết luận là có dấu hiệu oan, sai hoặc là thậm chí là dẫn dắt cho dư luận nói là có tội hay là không có tội.
Cái việc phát ngôn như vậy trong khi tòa án đang xét xử là chúng tôi cho là rất cảm tính.
Và không thực sự thích hợp. Bởi vì chúng ta đều biết là tòa án đang trong quá trình tranh tụng và luận tội.
Tòa án chưa đưa ra một cái phán quyết nào cả.
Cho nên việc mà những phát ngôn như vậy thực sự là không đem lại sự thuận lợi và sự giải quyết đúng đắn về hoạt động xét xử của Hội đồng xét xử nhân danh Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tức là nhân danh quyền lực nhà nước.
Thậm chí nó định hướng cho dư luận, tạo những sức ép không cần thiết.
Lên hoạt động đúng đắn của các cơ quan tham gia giải quyết vụ án.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu không đồng tình với quan điểm của đại biểu Nguyễn Tiến Sinh.
Chúng ta không thể quy trách nhiệm cho một bác sĩ chỉ biết cứu người và làm đúng chức trách nhiệm vụ của họ.
Và những công việc mà họ không được giao và những kỹ năng mà họ không được đào tạo, đó chính là chuẩn hóa cái nguồn nước RO trong thạch thận nhân tạo.
Tôi mong rằng phiên xử này sẽ mang lại tiếng nói công minh, mang lại lòng tin của các nhân viên y tế.
Một tiếng nói từ lương tri, khách quan để bảo vệ cho công lý, bảo vệ cho các thầy thuốc đang ngày đêm âm thầm cứu chữa người bệnh.
Cho dù họ còn chưa được bảo vệ trước những cái hành động.
Quá khích, bạo động, bạo lực ở trong bệnh viện.
Ở đây tôi không nói chuyện đúng hay sai.
Nhưng chúng tôi khi trả lời báo chí và phát biểu quan điểm của mình là thể hiện quyền của người đại biểu nhân dân, đại biểu của nhân dân.
Và ở đây không phải là vấn đề định hướng cho tòa.
Tất cả sẽ được xử theo pháp luật và phải được nhìn trên khía cạnh toàn diện.
Thì chúng tôi nghĩ là tất cả cũng đều là con người.
Tòa cũng có thể.
Là có những cái sai lầm hoặc là chưa có lắng nghe được ý kiến của tất cả các bên.
Thế thì thông qua cái nghị trường Quốc hội và ý kiến của báo chí, chúng tôi phát biểu và chịu trách nhiệm về phát biểu của mình.
Và chúng ta cũng đã có những tiền lệ.
Tôi thử hỏi nếu không có dư luận, nếu không có những phân tích.
Thì vụ án VN Phạc Ma với cái vấn đề thuốc ung thư giả có được tòa cấp cao xem lại hay không?
Phát biểu về nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng.
Liên quan đến vụ án chạy thận.
Làm 9 người tử vong xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đã có một đại biểu phát biểu và ba đại biểu tranh luận.
Vì vụ việc đang trong quá trình tố tụng.
Các ý kiến đại biểu Quốc hội và cử tri sẽ được xem xét, nghiên cứu theo đúng pháp luật.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Hội Nông dân Việt Nam đã phối hợp tổ chức lễ phát động chương trình tuyên truyền.
Vận động sản xuất kinh doanh nông sản thực phẩm an toàn vì sức khỏe cộng đồng.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dự và phát biểu chỉ đạo buổi lễ.
Lễ phát động là sự kiện khởi đầu cho các hoạt động thực hiện chương trình phối hợp số năm.
Mà Chính phủ đã giao cho Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như Hội Nông dân Việt Nam tổ chức.
Nhằm thu hút sự tham gia vào cuộc của các cấp, các ngành trong việc bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tạo đà cho công tác tuyên truyền, vận động sản xuất, kinh doanh nông sản, thực phẩm an toàn.
Thúc đẩy việc nhân rộng các mô hình, quy trình sản xuất tiên tiến.
Cung ứng nông sản thực phẩm an toàn và giám sát, phát hiện các vi phạm về an toàn thực phẩm.
Chương trình đã nhận được sự tham gia của nhiều công ty, doanh nghiệp tiêu biểu đến từ các tỉnh.
Trong cả nước như Nam Định, Ninh Bình, Hải Dương, Thanh Hóa với hơn 50 gian hàng.
Trưng bày các mặt hàng nông sản, thực phẩm khác nhau.
Tôi thì tôi rất là hay mua những cái nông sản sạch, cho nên là hôm nay tình cờ là vào đây là tôi là thấy nhiều những mặt hàng ở đây rất là sạch nên tôi mua luôn.
Cái chương trình này nó rất ý nghĩa để mà thúc đẩy và cũng là một cái thông điệp để báo cho những nhà sản xuất.
Cũng như là doanh nghiệp mình hướng đến sức khỏe cho cộng đồng để người Việt Nam mình được sử dụng những cái sản phẩm tốt nhất.
Cái chương trình này hết sức là thiết thực và rất có hiệu quả.
Cho doanh nghiệp chúng tôi, bởi vì chúng tôi đang cung cấp thực phẩm an toàn.
Người tiêu dùng cần phải biết đến những doanh nghiệp như chúng tôi.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Chính phủ luôn coi trọng và mong muốn các đoàn thể phối kết hợp chặt chẽ.
Trong việc bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và cần phải nỗ lực hơn nữa trong công tác tuyên truyền.
Để người dân, công ty, doanh nghiệp ý thức được trách nhiệm của mình.
Hướng đến mục tiêu vì người tiêu dùng cũng như sức khỏe cộng đồng.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm hiện tại, vụ sản xuất lúa đông xuân.
Được đánh giá là thắng lợi về năng suất, giá trị và lợi nhuận.
Do diện tích gieo cấy giống lúa chất lượng được mở rộng, giá trị tăng cao.
Và giảm mạnh được chi phí sản xuất đầu vào.
Vụ sản xuất đông xuân 2017 2018, cả nước đã gieo xạ trên.
năng suất bình thường năng suất bình thường năng suất bình thường

So với vụ đông xuân năm trước, mặc dù diện tích gieo cấy giảm.
Nhưng năng suất tăng gần 1 tạ một hectare.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đây là vụ đông xuân được mùa trên diện rộng từ đồng bằng đến miền núi.
Hầu hết các địa phương đều chấp hành nghiêm túc lịch thời vụ.
Sử dụng giống tốt, thích hợp với đặc điểm từng vùng.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Cùng với thời tiết tương đối thuận lợi, nguồn nước bảo đảm.
Giúp cho cây lúa sinh trưởng và phát triển tốt. Hết tháng 2 là cơ bản là lúa đông xuân ở miền Bắc đã được gieo cấy xong. Thứ hai là các địa phương bà con nông dân đã lựa chọn được cái bộ giống rất là phù hợp, vừa năng suất chất lượng nhưng mà lại chống chịu được sâu bệnh tốt và có chất lượng cao. Thứ ba là các địa phương bà con nông dân á, năm nay là đã áp dụng rất nhiều các cái tiến bộ kỹ thuật mới, gói kỹ thuật trong chăm sóc lúa. Vấn đề là từ bón phân đến dự báo, dự tính và phòng trừ sâu bệnh, phát hiện sớm.
Bên cạnh đó, để kịp thời triển khai sản xuất vụ hè thu hai nghìn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo.
Cần thu hoạch nhanh, gọn các diện tích còn lại của lúa vụ đông xuân.
Khi vừa chín tới, gặt trước, cày sau.
Tiếp tục đẩy mạnh kế hoạch chuyển đổi các diện tích trồng lúa.
Có nguy cơ thiếu nước sang các loại cây trồng phù hợp với vụ mùa và đặc thù của từng địa phương. Sau khi kết thúc vụ đông xuân thì các địa phương cần tranh thủ các cái điều kiện tích lũy đủ nguồn nước. Thứ hai là các trang thiết bị, máy cày, các loại dụng cụ khác để tranh thủ làm đất càng sớm càng tốt nhằm.
với vụ mùa và đặc thù của từng địa phương
Để chúng ta xử lý cái rơm rạ và tránh là phát sinh các cái khí độc. Để vụ sản xuất hè thu 2018 đạt thắng lợi.
Các địa phương và bà con nông dân cần tuân thủ chặt chẽ cơ cấu giống.
và lịch thời vụ, tăng cường áp dụng các biện pháp kỹ thuật trong sản xuất.
Bảo đảm nguồn nước tưới suốt cả vụ.
Và đặc biệt cần chú ý đến các đối tượng sâu bệnh gây hại.
Vẫn còn tiềm ẩn và có diễn biến phức tạp để kịp thời xử lý.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức đối thoại.
Với các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Đang hoạt động trên địa bàn tỉnh để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp.
Buổi đối thoại được chia làm ba chủ đề chính là đầu tư xây dựng và phát triển hạ tầng.
Thuế và hải quan, lao động và nguồn nhân lực.
Ngoài phần đối thoại trực tiếp với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Gần 200 doanh nghiệp FDI đã gặp trực tiếp.
Đặt câu hỏi đối với lãnh đạo các sở ban ngành liên quan các vấn đề.
Mà doanh nghiệp gặp khó khăn, vướng mắc trong quá trình sản xuất.
Kinh doanh và đầu tư mở rộng sản xuất.
Tại buổi đối thoại, có nhiều vấn đề mà các doanh nghiệp FDI hỏi trên lĩnh vực.
Đã được lãnh đạo các sở, ngành và Ủy ban nhân dân tỉnh trực tiếp trả lời thỏa đáng.
Đối với những vướng mắc thẩm quyền của các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cam kết ngay sau hội nghị.
Sẽ tổng hợp kiến nghị lên Trung ương tháo gỡ kịp thời cho doanh nghiệp.
Hiện tỉnh Đồng Nai thu hút hơn 1.300 doanh nghiệp FDI.
Đến từ 45 quốc gia, vùng lãnh thổ với số vốn đầu tư trên 21 tỷ đô la Mỹ. Tiếp nối chương trình, nhiều chợ nông thôn mới tại Hà Nam xây xong lại để lãng phí.
Từ việc cho trẻ uống Oresol không đúng cách. Thưa quý vị, mặc dù mới đầu hè.
Song nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tình trạng mất nước.
Cuộc sống của người dân thì bị ảnh hưởng.
Còn ngành cấp nước cũng phải vất vả tìm mọi cách.
Để bảo đảm được nguồn nước phục vụ cho người dân.
Tình trạng mất nước, thiếu nước sinh hoạt kéo dài.
Đang diễn ra tại nhiều khu trung cư ở quận Hà Đông.
Ảnh hưởng tới hàng nghìn hộ dân. Tình trạng mất nước là từ đầu tháng 4 trở đến đây mất nước khoảng một tháng. Lượng nước ở chung cư thường là dùng khoảng hết khoảng hai tòa CD1, CD2 hết khoảng 800 khối. Lượng nước của Hà Đông cung cấp về chỉ khoảng được 400 khối, 1/2. Thì hiện tại bây giờ nước Hà Đông đang
Theo ngành chức năng, đến thời điểm này.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội thiếu từ 60 đến 70 nghìn mét khối nước sạch một ngày đêm.
Riêng tại Hà Đông, nơi đang khát nước nhất thủ đô.
Hiện thiếu từ 3 đến 5 nghìn mét khối nước một ngày đêm.
Ngành cấp nước và chính quyền các địa phương đang sử dụng mọi biện pháp.
Để bảo đảm cấp nước sinh hoạt giải khát cho người dân.
Bản thân chúng tôi cũng đang cố gắng để đưa cái trạm cấp nước số 3.
Công suất 30.000 mét khối ngày đêm vào hoạt động.
Và khi đưa cái trạm này vào hoạt động.
Thì cái việc thiếu nước, thiếu nguồn nước sẽ được khắc phục ngay trong cái mùa hè tới này.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, từ đầu mùa hè năm 2018.
Hệ thống cấp nước đô thị đã được bổ sung thêm khoảng 100.000 mét khối một ngày đêm.
Nhưng do số khách hàng đấu nối tăng thêm 6.
Nên dự báo việc cung cấp nước sạch.
Tại một số khu vực cuối nguồn địa hình cao sẽ còn khó khăn.
Do vậy, người dân cũng cần chủ động chữ nước sinh hoạt để hạn chế những ảnh hưởng từ việc thiếu nước.
Thưa quý vị, theo phản ánh của người dân ở hai thôn Khả Lĩnh và Quyết Tiến 12.
Xã Đại Minh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Những năm gần đây, do hoạt động khai thác cát sỏi của công ty Trường Phát.
Làm nhiều đoạn bờ sông chảy, đất canh tác nông nghiệp.
Và trồng cây ăn quả lâu năm của người dân bị sạt lở.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Từ năm 2010, công ty Trường Phát về đây khai thác.
Thì đến năm 2013, diện tích đất của người dân ven sông bắt đầu bị xói lở và cuốn trôi.
Cũng từ đó tới nay, nhiều diện tích đất bãi bồi được người dân canh tác nông nghiệp.
Và trồng bưởi lâu năm đã bị sạt lở ngày càng lớn.
Có nơi chiều dài khoảng 200 mét, chiều sâu gần 50 mét.
Theo phản ánh của người dân, các loại tàu thuyền hoạt động rất rầm rộ.
Từ 3 giờ sáng đến 22 giờ đêm với tiếng ồn lớn.
Ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của những hộ gia đình ven sông.
Tại khu vực sân đền Khả Lĩnh cũng đã bị sạt tới gần nhà đền.
Một số tuyến đường bê tông liên thôn cũng hư hỏng do quá trình vận chuyển cát sỏi.
Không những vậy, vào mùa khô, người dân còn thiếu nước sinh hoạt do lòng sông sâu.
Nhiều giếng khoan cũng bị cạn kiệt nước.
Trước tình trạng trên, đề nghị chính quyền huyện Yên Bình sớm xử lý sự việc.
Để người dân yên tâm sản xuất.
Thưa quý vị, trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Hà Nam đã đầu tư xây dựng nhiều công trình công cộng khang trang và sạch đẹp.
Nhằm phục vụ người dân và thay đổi diện mạo nông thôn.
Tuy nhiên, nhiều khu chợ nông thôn ở Hà Nam đã không được khai thác và sử dụng có hiệu quả.
Gây lãng phí cho các xã khi xây dựng nông thôn mới.
Chợ Đặng Xá, xã Văn Xá, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Là một trong những công trình cần phải xây dựng để xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Với diện tích hơn 4.000 m hai, trong đó gần 2.000 m hai gồm đầy đủ các hạng mục khu đình chợ.
Các dãy kiosk, khu vệ sinh, bể nước.
Chợ Đặng Xá có tổng mức đầu tư hơn 9 tỷ đồng.
Nhưng sau nhiều năm đi vào hoạt động, chợ mới chỉ khai thác hết 1/3 diện tích.
Với lèo tèo vài gian hàng và 40% các kiosk chưa có người thuê.
Cũng vì đầu tư xây chợ mà nợ động xây dựng nông thôn mới ở Văn Xá hiện còn gần 20 tỷ đồng.
Trong đó riêng chợ Đặng Xá chiếm 1/3 tổng số nợ mà xã chưa có nguồn để trả. Chạy theo tiêu chí nông thôn mới dẫn đến là không tính toán được cái lượng tiểu thương cũng như lượng nhân dân họp trên.
Địa bàn một xã mà dẫn đến là cái đến từ khi đưa vào sử dụng đến nay.
Thì cái diện tích sử dụng thực tế cũng như là cái quy mô để nhân dân đến họp ở chợ đấy.
Là cũng không đạt được 100% mà chỉ những hàng ngày chỉ họp buổi sáng và buổi chiều.
Chỉ được 1/3 của diện tích đã xây dựng.
Còn đối với chợ Trằm, xã Liêm Thuận, huyện Thanh Liêm thì 3 năm nay chưa một.

đầu tư hơn một phần ba của diện tích đã xây dựng
đầu tư hơn sáu tỷ đồng với khoảng hai trăm linh mét vuông có mái tre
Nhưng hiện chỉ để phục vụ việc phơi quần áo, làm kho để máy cày.
Và để thanh niên trong xã giải trí như thế này.
Chợ Tràm đây thì cũng xây từ lâu rồi, được năm nay là năm thứ tư rồi.
Thứ ba, thứ tư rồi nhưng mà chưa họp một lần nào luôn.
Họ có nghĩa là chỉ ngồi ở cổng chợ, chỉ có một vài hàng ngồi cổng chợ, hai ba.
Hàng thịt với lại với hàng rau thôi chứ trong chợ thì chưa ai họp lần nào.
Còn đi chợ thì bọn em cứ toàn phải đi sang tận chợ non.
Ở Thanh Lưu mới không phải lên Phố Động, rất xa, đi cách phải mấy cây mới đến được chợ.
Trong điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Việc huy động đủ kinh phí xây dựng các công trình nông thôn mới đạt chuẩn.
Là một sự cố gắng nỗ lực của các cấp chính quyền và nhân dân địa phương.
Xong để khai thác sử dụng hiệu quả công trình.
Cần có sự tính toán một cách triệt để nhằm tránh tình trạng đầu tư tràn lan.
Gây lãng phí như hiện nay.
Với cái tỷ lệ mà nợ công.
Mà cao với cấp xã.
Mà từ 15 đến 20 tỷ thì tôi cho đây là một cái việc là rất lớn.
Vì chúng ta không nên chạy theo cái thành tích để đạt cái nông thôn mới.
Mà nông thôn mới không phải là chủ yếu là cái xây dựng cơ sở hạ tầng.
Mà nó phải là cái công ăn việc làm, phát triển sản xuất.
Cái thu nhập cho người nông dân.
Đấy mới là cái nông thôn mới là chính.
Chứ không phải vì cái cơ sở hạ tầng khang trang mà chúng ta đã coi đó là nông thôn mới.
Thì thực ra là cái đó là cái cách hiểu về cái bản chất của cái xây dựng nông thôn mới nó chưa hoàn chỉnh.
Việc xây dựng với quy mô như thế nào, đầu tư bao nhiêu cho phù hợp.
Cần phải được các địa phương tính toán kỹ càng.
Bởi đây không chỉ là yêu cầu mà còn là trách nhiệm của chính quyền các cấp để tránh lãng phí.
Thưa quý vị, sau khi truyền hình nhân dân đã có phản ánh về tour du lịch kém chất lượng của tàu HP 4.
Mới đây, thanh tra Sở Du lịch thành phố.
Hà Nội đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch.
Đối với cơ sở kinh doanh tour du lịch này.
Cụ thể, quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh Đặng Thị Thanh Huyền.
Số 21 Ngõ Huyện, phường Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Do đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính, kinh doanh đại lý lữ hành.
Nhưng không có hợp đồng đại lý lữ hành bằng văn bản với doanh nghiệp kinh doanh lữ hành.
Theo quy định tại Điều 43, Nghị định số 158 năm 2013 của Chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch và quảng cáo.
Quy định cũng nêu rõ phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng và buộc hoàn lại số lợi bất hợp pháp có được.
Do thực hiện hành vi kinh doanh đại lý lữ hành mà không có hợp đồng đại lý lữ hành.
Bằng văn bản với doanh nghiệp kinh doanh lữ hành.
Cơ sở này cũng không thông tin rõ ràng, công khai, trung thực số lượng, giá cả các dịch vụ du lịch.
Của bên giao đại lý lữ hành cho khách du lịch quy định tại điểm c khoảng 1 điều 43 Nghị định 158.
Đồng thời bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Tổng mức tiền phạt đối với hành vi vi phạm nêu trên của hộ kinh doanh Đặng Thị Thanh Huyền là 8 triệu đồng.
Và sáng nay, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, công ty này đã di rời tháo biển hiệu trụ sở tại số 21 Ngõ Huyện.
Thưa quý vị, Orizon được biết đến là một loại thuốc bù nước và các chất điện giải bị mất.
Thế nhưng hiện nay trên thị trường đã xuất hiện một số loại thực phẩm chức năng được quảng cáo là có tác dụng bù nước điện giải.
Thậm chí là còn tốt hơn cả oresol thông thường, nhưng trên thực tế thì lại gây nguy hiểm đến tính mạng của trẻ.
Sau 2 ngày tiêu chảy điều trị tại nhà nhưng không tiến triển, em bé này được đưa tới khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Tới đây chị Trịnh Huyền Nga, mẹ cháu mới tá hỏa phát hiện loại orezon mua bù nước cho con là thực phẩm chức năng.
Chứ không phải thuốc như chỉ dẫn. Lúc đấy mình không để ý, vẫn tên gọi là oresol thì thấy nó có vị cam, vị chanh hoặc là vị dâu, có ba vị đấy. Thì mình cũng nghĩ đấy là do là của trẻ em thì nó có làm như thế để cho trẻ em dễ uống, thì nó thơm, nó dễ uống hơn của người lớn. Lúc bệnh nhân vào thì sốt rất cao, có dấu hiệu mất nước rất rõ, mắt trũng, da khô, uống nước háo hức, kích thích, đấy, kèm theo thở nhanh.
Tôi cho làm thủ tục nhập viện và làm các cái xét nghiệm thì phát hiện ra bệnh nhân có rối loạn về điện giải.
Kèm thêm là bệnh nhân có cái tình trạng tiêu chảy rất là nặng dẫn đến tình trạng toan chuyển hóa.
Hiện tại thì tình trạng bệnh nhân đã tương đối ổn định.
Đây chỉ là một trong ba trường hợp phải vào điều trị tại khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội thời gian gần đây.
Vì mất nước nặng do tiêu chảy cấp dẫn tới sốt cao, tụt huyết áp, thậm chí co giật.
Đáng nói là cả ba trẻ này đều uống thực phẩm chức năng giống orezon.
Xem xét mẫu thực phẩm chức năng mà phụ huynh mang tới cùng tên gọi orezon.
Nhưng liều lượng các thành phần của nó lại khác so với công thức do Tổ chức Y tế Thế giới ban hành. Bây giờ khi người ta sản xuất oresol, người ta cho cái lượng đường và lượng muối ở trong đấy ít hơn so.
Thế thì bây giờ các nhà sản xuất thực phẩm chức năng lại cứ lấy cái công thức cũ, gọi là oresol cũ ngày xưa, uống như thế cái lượng đường nó nhiều và lượng muối nó nhiều như thế thì có thể nó sẽ gây ỉa chảy rất là nhiều. Hiện trên thị trường xuất hiện một số loại thực phẩm chức năng có tác dụng bù nước điện giải.
Được quảng cáo tốt hơn cả orezon thông thường.
Các ống dung dịch bù nước được giới thiệu thay thế orezon có thể có các chất phụ gia như tạo màu.
Mùi vị cho trẻ dễ uống nhưng không được sản xuất theo tiêu chuẩn của thuốc.
Để dùng orezon an toàn cho trẻ, phụ huynh cần mua đúng loại được bác sĩ kê đơn.
Đặc biệt là phải pha đúng tỷ lệ để không bị rối loạn điện giải.
Gây nguy hiểm cho trẻ.
Thưa quý vị, tối qua tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt.
Đã diễn ra các trận bán kết nội dung đôi nam nữ và các trận đơn nam đơn nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau.
Và không nằm ngoài dự đoán, cặp đôi sáng giá của Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Đã giành chiến thắng nhẹ nhàng để hẹn nhau ở trận chung kết.
Tại trận đấu giữa hai cặp đôi của thành.
Phố Hồ Chí Minh gồm Mai Hoàng Mỹ Trang và Lê Đình Duy gặp Mai Tú Uyên và Nguyễn Như Thành Nhân.
Không ngoài dự đoán, trận đấu nội bộ này không mang lại nhiều cảm xúc.
khi mỹ trang và đình duy thắng với tỷ số ba mười một sáu mười một tám và mười ba mười một
Ở cặp đấu còn lại, Lê Đình Đức và Nguyễn Thị Nga, Hà Nội.
Cũng thắng đôi Nguyễn Anh Đức và Trần Mai Ngọc của Hà Nội TNT ba ván.
Với tỷ số khá cách biệt 11-8, 11-5 và 11-9.
Trận chung kết nội dung đôi nam nữ giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội diễn ra.
Vào tối ngày 26 tháng 5, cùng các trận đấu ở nội dung đôi nam và đôi nữ.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những pha bóng đẹp và kịch tính.
Sáng nay, giải đấu tiếp tục diễn ra với các trận đấu bán kết.
Nội dung đôi nam, đôi nữ và các trận đơn nam đơn nữ ở vòng 16.
Giải diễn ra đến ngày 27 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ để ngỏ khả năng về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Nổ súng tại trường học ở Mỹ khiến hai người bị thương nặng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump lại vừa đưa ra một tuyên bố.
Cuộc gặp thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Vẫn có khả năng diễn ra vào ngày 12 tháng 6 tới, theo như kế hoạch ban đầu.
Tuyên bố này được đưa ra chỉ một ngày sau khi chính ông Trump đã hủy cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Donald Trump cho biết cuộc gặp vẫn có thể diễn ra.
và sẽ diễn ra vào ngày mười hai tháng sáu tới
Và chính quyền của ông mong muốn như vậy. Do đó hãy cùng xem điều gì xảy ra thời gian tới.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống Donald Trump đã thể hiện thái độ tích cực.
Trước việc Triều Tiên tuyên bố vẫn để ngỏ đối thoại.
Cũng trong ngày 25 tháng 5, người phát ngôn Nhà Trắng Sarah Sanders khẳng định.
Nhà Trắng và Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ luôn chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc gặp.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, cho dù hội nghị thượng đỉnh song phương này diễn ra vào thời điểm nào.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis thì cho biết hội nghị thượng đỉnh bị hủy bỏ giữa Mỹ và Triều Tiên.
Có thể vẫn sẽ được tổ chức nếu hai bên đạt được một thỏa thuận.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ bày tỏ lạc quan rằng các nhà ngoại giao đang làm việc để cuộc gặp này diễn ra.
Và mọi thứ diễn tiến thuận lợi.
Theo ông Mattis, việc Tổng thống Donald Trump để ngỏ về cuộc gặp vào ngày 12 tháng 6 là một nỗ lực cần thiết.
Phát biểu với báo chí tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế đang diễn ra ở Nga.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã hối thúc Nga.
Thúc đẩy quan hệ chặt chẽ hơn nữa với châu Âu.
Tổng thống Pháp Macron khẳng định mối quan hệ giữa cá nhân ông với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Là một phần trong chiến lược xây dựng mối quan hệ gần gũi hơn giữa Nga và châu Âu.
Bởi Nga là một quốc gia châu Âu.
Tổng thống Macron cho rằng giữa Nga và Pháp tồn tại nhiều bất đồng.
Nhưng cũng có những quan điểm chung trong một số vấn đề.
Và hai bên đang tích cực xây dựng lộ trình để thúc đẩy phát triển hợp tác song phương.
Nhà lãnh đạo Pháp khẳng định lòng tin đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế.
Nhưng thế giới lại đang cho thấy ngày càng nhiều bất đồng, không tin tưởng lẫn nhau.
Trong khi đó, phát biểu tại diễn đàn, Tổng Giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế Christine Lagarde khẳng định.
Việc các quốc gia sử dụng biện pháp bảo hộ thương mại là một sai lầm.
Và không ai có thể giành chiến thắng trong một cuộc chiến tranh thương mại.
Bà Lagarde đánh giá cao nền kinh tế Nga trong điều kiện khó khăn vẫn duy trì được nhiều chỉ số tích cực.
Như lạm phát và tỷ lệ thất nghiệp đều ở mức thấp.
Tối qua theo giờ Hà Nội, một vụ nổ súng đã xảy ra tại một trường trung học thuộc bang Indiana của Mỹ khiến hai người bị thương nặng.
Lực lượng cảnh sát đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường sau khi nhận được thông tin về vụ tấn công và bắt giữ thủ phạm.
Hiện nhà chức trách đang điều tra động cơ gây án của hung thủ, trong khi đó hai nạn nhân đã được chuyển tới bệnh viện để điều trị.
Những học sinh khác được sơ tán tới một trường học gần đó để đoàn tụ cùng bố mẹ.
Trong tuyên bố sau vụ việc này, Tổng thống Mỹ Donald Trump thừa nhận bạo lực súng đạn đã và đang là vấn đề nhức nhối và nghiêm trọng trong xã hội Mỹ.
Đồng thời cam kết chính phủ sẽ nỗ lực hết sức để bảo vệ các trường học khỏi mối đe dọa này.
Thưa quý vị, mỗi khi đến vòng chung kết giải vô địch bóng đá thế giới, bên cạnh những trận cầu đầy hấp dẫn.
Người hâm mộ cũng háo hức với bài hát chính thức của World Cup.
Và cuối cùng, sau nhiều mong đợi, bài hát chính thức của vòng chung kết World Cup 2018 tại Nga đã được công bố.
Bài hát chính thức của World Cup 2018 có tên là Live It Up, được sản xuất bởi DJ nhạc sĩ Diplo.
Bài hát sẽ được biểu diễn trước 80.000 người xem tại đêm chung kết vào ngày 15 tháng 7 ở sân vận động Luzhniki.
Bởi ngôi sao Hollywood Will Smith cùng với Nicky Jam và Era Istrefi.
Nhiều người hâm mộ tỏ ra ngờ vực vì khả năng ca hát của Will Smith vốn không được đánh giá cao bằng năng lực diễn xuất.
Thế nhưng hầu hết vẫn rất háo hức để chờ đợi màn trình diễn của Smith.
trong quá khứ tài năng của will smith đã được đánh giá cao bằng năng lực diễn xuất
tài tử bốn mươi chín tuổi từng thể hiện khả năng âm nhạc khi phát hành album big willie style hồi năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1997, Will Smith chia sẻ vinh dự khi được biểu diễn tại sự kiện lớn như World Cup.
Và hy vọng sự kiện này sẽ kéo mọi người trên toàn thế giới xích lại gần nhau hơn.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.